Quay trở lại với cuộc trò chuyện cùng các chuyên gia thì có lẽ là cái điều chị em phụ nữ sợ hãi nhất đó chính là thiếu hụt estrogen sẽ gây tác động tới cái quá trình lão hóa.
Vậy thì xin hỏi Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Thị Thanh Huyền ạ, chị có thể phân tích kỹ hơn rằng nó sẽ tác động ra sao?
Như chúng ta đã biết, lão hóa là một cái quá trình mà chúng ta khó có thể tránh khỏi.
Nhưng làm thế nào để chúng ta sẽ biến quá trình lão hóa thành, chúng tôi có một cái thuật ngữ chúng tôi gọi là lão hóa thành công, hay là gọi là lão hóa một cách chủ động, tức là chúng ta sẽ chủ động trong cái quá trình đó.
Thì quá trình lão hóa, việc suy giảm estrogen này nó không nằm ngoài cái quy luật tự nhiên khi chức năng buồng trứng suy giảm, giảm toàn bộ các cái tiết estrogen và dẫn đến các cái tương tác như chúng tôi đã nói. Vì lão hóa thì chúng ta hay đề cập đến như là quên.

thì quá trình lão hóa việc suy giảm estrogen này nó không nằm ngoài các cái tương tác như chúng tôi đã nói